Thưa quý vị, liên quan đến vụ một người phụ nữ sát hại nữ chủ shop xinh đẹp ở Bắc Giang bằng 12 vết chém.
Sau khi bị công an Bắc Giang bắt tại căn nhà hoang cách nhà của nghi phạm 200 mét.
Ngay lập tức, nghi phạm đã được đưa về trụ sở để lấy lời khai.
Vậy cụ thể, nguyên nhân nào đã dẫn đến việc nữ nghi phạm lại có hành vi manh động nhằm tước đoạt đi mạng sống?
Của cô gái mới chỉ sinh năm 1997 này.
Sau khi gây án, đối tượng tại sao lại có suy nghĩ uống thuốc diệt chuột?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Cụ thể, tại cơ quan công an, Phạm Thị Hà, sinh năm 1984, trú tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên, Bắc Giang.
Bước đầu khai nhận, nguyên nhân ra tay sát hại nữ chủ shop quần áo là do mâu thuẫn có liên quan đến việc mua bán quần áo.
Theo vị cán bộ điều tra, Phạm Thị Hà khai nhận.
Bản thân và nạn nhân GTM sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, không có mâu thuẫn, thù hằn cá nhân sâu xa.
Trước đó đối tượng có mua quần áo ở shop của chị M và tối 11 tháng 4, Hà quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo.
Tuy nhiên, chị M không đồng ý.
Hai bên sau đó đã có lời qua tiếng lại và Hà đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị M tử vong vào khoảng 20 giờ tối ngày 11.
Tháng 4. Gây án xong, Hà nhanh chóng bỏ trốn.
Quá trình điều tra truy bắt, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ Hà tại một ngôi nhà không có người ở.
cách hiện trường vụ án khoảng 200 m vào lúc 10 h 20 phút ngày 12 tháng 4.
Mới nhất trước sự việc này, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đơn vị đã bắt giữ Phạm Thị Hà, 38 tuổi, ở thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên để điều tra về hành vi giết người.
Theo vị cán bộ điều tra, tại cơ quan công an, Phạm Thị Hà khai nhận.
Bản thân và nạn nhân GTTM, sinh năm 1997, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, không có mâu thuẫn thù hằn cá nhân.
Trước đó đối tượng có mua quần áo ở shop của chị M.
Chiều tối 11 tháng 4, Hà quay trở lại shop và yêu cầu được đổi quần áo. Tuy nhiên, chị M không đồng ý.
Lời qua tiếng lại, Hà đã dùng dao chém nhiều nhát khiến chị M tử vong vào khoảng 20 giờ tối.
Cùng ngày, gây án xong, Hà bỏ lại hung khí tại hiện trường và bỏ trốn.
Theo vị lãnh đạo, Hà bị bắt tại một nhà hoang cách hiện trường gây án không xa.
Khi bị khống chế, người phụ nữ này có tâm lý ổn định, không chống đối.
Công an tỉnh Bắc Giang đang lấy lời khai của nghi phạm để làm rõ vụ án mạng xảy ra tại thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Trước nhiều thông tin trên mạng xã hội về nguyên nhân vụ án, mối quan hệ giữa nạn nhân và nghi phạm.
Lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang cho hay.
Các thông tin này chưa được kiểm chứng, gây hoang mang dư luận và đề nghị người dân không chia sẻ, lan truyền nội dung trên.
Như vậy, bước đầu làm việc với công an, Hà khai nhận do yêu cầu chị M đổi lại quần áo.
Nhưng chị này không đồng ý nên ả đã chém nạn nhân tử vong.
Cùng với đó, theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Nhã Nam khẳng định.
Nghi phạm trên là người lao động tự do, không có nghề nghiệp ổn định.
Chưa có chồng con, nhưng không nằm trong danh sách quản lý người có biểu hiện bất thường về tâm thần tại địa phương.
Ngay sau khi vụ án xảy ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an huyện Tân Uyên.
Và các đơn vị nghiệp vụ phong tỏa hiện trường, khám nghiệm tử thi, tập trung lấy lời khai để khởi tố vụ án.
Mới nhất tại cơ quan điều tra, Phạm Thị Hà, sinh năm 1989.
Trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên cho biết.
Sau khi dùng dao sát hại chủ shop quần áo, Hà đã vứt hung khí tại hiện trường rồi bỏ trốn.
Nữ nghi phạm sau đó uống thuốc diệt cỏ tự tử nhưng bất thành.
Cũng thông tin về sự việc này, một cán bộ điều tra Phòng Cảnh sát Hình sự PC02 Công an tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đơn vị đang cử lực lượng đưa Phạm Thị Hà, sinh năm 1984, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Nghi phạm giết người đến cơ sở y tế để theo dõi sức khỏe do đối tượng cảm thấy mệt sau khi sử dụng thuốc diệt chuột để tự tử.
Vị cán bộ này cho hay, sau khi bị bắt giữ tại căn nhà hoang vào sáng ngày 12 tháng 4.
Đối tượng có sức khỏe bình thường và vẫn làm việc, khai báo với cơ quan điều tra về hành vi phạm tội.
Tuy nhiên đến chiều, Hà nói mệt nên chúng tôi đã đưa đối tượng đến bệnh viện để theo dõi sức khỏe.
Vị cán bộ điều tra thông tin thêm, đối tượng có biểu hiện bình thường, không có bệnh lý về tâm thần như tin đồn trên mạng xã hội.
Mới nhất, hàng nghìn cư dân mạng đã tràn vào tài khoản Facebook được cho là của nạn nhân để gửi lời chia buồn, tiễn biệt cô gái trẻ xấu số.
Theo thông tin ban đầu, nữ chủ shop bị chém nhiều nhát dao trên người dẫn đến tử vong sau đó.
Theo thông báo của cơ quan cảnh sát điều tra huyện Tân Yên, nghi phạm là Phạm Thị Hà,
Vụ án nữ chủ shop quần áo bị chém nhiều nhát tử vong xảy ra trong tối ngày 11 tháng 4 đã khiến cộng đồng mạng vô cùng bàng hoàng.
Nhiều cư dân mạng đã tràn vào trang Facebook TM được cho là của nạn nhân trong vụ việc này để bày tỏ sự tiếc thương, chia buồn trước sự ra đi đột ngột của cô gái trẻ.
Một người dùng mạng nhắn.
Chào tạm biệt cô gái xinh đẹp, yên nghỉ em nhé, mong em sớm được siêu thoát.
Thương thay một kiếp người, mong bạn yên nghỉ. Tài khoản MA gửi lời chia buồn.
Bạn LH bình luận.
Dù không quen biết em, nhưng thương tiếc cho em, tuổi còn quá trẻ, mong em yên nghỉ nhé, kẻ thù ác sẽ sớm bị trả giá thôi em.
Hiện cơ quan công an huyện Tân Yên, Bắc Giang đã phát đi thông báo truy tìm đối tượng gây án là Phạm Thị Hà, sinh năm 1984, trú tại tổ dân phố Cầu Thượng, thị trấn Nhã Nam, huyện Tân Yên.
Là đối tượng gây ra vụ sát hại nữ chủ shop quần áo vào đêm 11 tháng 4 rồi bỏ trốn.
Đáng chú ý, hành vi trốn tránh, bỏ trốn có thể liên lụy đến người thân bạn bè.
Trường hợp những người thân quen với nghi phạm, biết rõ người này đang bị truy tìm, đã thực hiện hành vi giết người nhưng vẫn che giấu, giúp sức, không tố giác.
Thì những người này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội che giấu tội phạm hoặc là tội không tố giác tội phạm.
Rất đáng tiếc, nghi phạm trong vụ án này lại là đối tượng nữ, nhưng lại thực hiện hành vi quá côn đồ và dã man.
Thường những đối tượng này là những người coi thường pháp luật, thường xuyên phá rối trật tự trị an.
Hầu hết các đối tượng này là những người có trình độ thấp, ít học, thất nghiệp, ăn chơi lêu lổng và là thành phần của nhiều tệ nạn xã hội khác.
Do đó những đối tượng này có trình độ và ý thức pháp luật kém, thường có nhân thân xấu.
Đã có tiền án tiền sự.
Một trong những hành vi phổ biến hiện nay là thích gây sự, hành hung người khác, gây sự, gây rối trật tự công cộng và nền tảng của tính chất côn đồ cũng được hình thành từ những hành vi sai trái nhỏ này.
Chỉ cần vì những nguyên nhân nhỏ nhặt, vô cớ hoặc vì những duyên cớ vô lý thì họ đã có thể thực hiện hành vi phạm tội.
Những nguyên nhân này rất đơn giản và nhỏ nhặt, như việc chỉ cần người khác có biểu hiện thái độ với đối tượng này.
Mà họ cho là vô.
Lễ hay khinh thường họ thì hành vi hành hung đã có thể xảy ra.
Đến thời điểm này, nguyên nhân của vụ án đã được điều tra làm rõ.
Thủ phạm rồi đây sẽ bị trừng trị thích đáng, nhưng bản án lương tâm và những nỗi đau của người thân gia đình sẽ mãi không thể nào nguôi.
Đây là vụ án nghiêm trọng về an ninh trật tự.
Đối tượng đã sử dụng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người của nạn nhân, khiến nạn nhân tử vong.
Những dấu vết để lại trên cơ thể của nạn nhân cho thấy. Hành.
Vi của đối tượng gây án là rất hung hãn, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của người khác.
Một lần nữa xin được nhắc lại, trước sự việc đau lòng này.
Quý vị khán giả hãy thật bình tĩnh, lắng nghe câu chuyện bằng hai tai.
Không tin thông tin sai lệch về vụ án.
Đồng thời, Phòng Cảnh sát Hình sự cũng đề nghị người dân không chia sẻ những nội dung trên.
Quý vị có suy nghĩ gì về hành vi và lời khai máu lạnh của đối tượng Hà?
Cuối cùng thì nữ nghi phạm sát hại nữ chủ shop ở Bắc Giang sẽ phải đối diện với mức.
Án nào? Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị khán giả ở những tin tức tiếp theo.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.